Sau khoảng 45 phút bay, chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thành phố Nam Ninh, Trung Quốc. Đón Thủ tướng tại sân bay, về phía Trung Quốc có đại sứ.
Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba và một số lãnh đạo địa phương. Tổng lãnh sự Việt Nam tại Nam Ninh.
Đỗ Nam Trung cùng một số cán bộ Tổng lãnh sự quán, công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh.
Ninh Thành Công. Cộng đồng người Việt Nam tại Nam Ninh cũng ra đón đoàn.
Dự kiến trong ngày hôm nay 16 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ gặp Thủ tướng Trung Quốc.
Lý Cường và Bí thư khu ủy Quảng Tây Lưu Ninh cùng một số trưởng đoàn các nước tham dự hội chợ Trung.
Quốc ASEAN và Hội nghị Thượng đỉnh Thương mại Đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 20. Hội chợ Trung.
Quốc ASEAN và Hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN là một trong bốn hoạt động có.
Ý nghĩa quan trọng được chính phủ Trung Quốc quyết định tổ chức thường niên cùng diễn đàn Bắc Ngao.
Diễn đàn Davos Thiên Tân và Hội trợ nhập khẩu quốc tế Thượng Hải.
Xin được chuyển sang một nội dung đáng chú ý khác. Nhân dịp diễn ra hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu.
Lần thứ 9, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gặp mặt 20 thanh niên Việt Nam tiêu biểu tham.
Dự hội nghị. Đây là những gương mặt rất tiêu biểu cho giới trẻ Việt Nam trong các lĩnh vực chuyển.
Đổi số, đổi mới sáng tạo và văn hóa. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ ấn tượng và đánh giá.
Cao thành tích xuất sắc của các đại biểu, gửi cảm ơn Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức rất thành công các nhiệm vụ được phân công trong khuôn khổ hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu.
Đóng góp quan trọng tạo nên dấu ấn của thanh niên Việt Nam, sức trẻ Việt Nam tại hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các đại biểu và thanh niên Việt Nam luôn nỗ lực không ngừng phát huy sức trẻ.
Sự sáng tạo, khát vọng và tinh thần công hiến để chung tay phát triển đất nước thịnh vượng, hùng cường.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng với tài năng, trí tuệ và khát vọng vươn lên.
Thế hệ trẻ Việt Nam hoàn toàn có thể chinh phục những đỉnh cao hơn nữa trong tương lai.
Cùng với tài năng, mỗi bạn trẻ phải kiên trì rèn luyện, có ý chí, có nghị lực.
Có quyết tâm và làm việc chăm chỉ để đạt được những thành tiệu mong muốn.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và các đại biểu thanh niên tiêu biểu khẳng định.
Sẽ luôn ghi nhớ lời nhắc nhở của Chủ tịch Quốc hội, kiên trì nỗ lực vươn lên.
Để gặt hái được những thành tựu ý nghĩa hơn nữa, góp phần thiết thực làm rạng danh đất nước Việt Nam.
Sánh vai với các bạn bè Nam Châu.
Tiếp tục chương trình Hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của ông Kama Ahmed, nghị sĩ Maroc, thành viên ban lãnh đạo diễn đàn nghị sĩ trẻ IPU.
Hội nghị bước vào phiên thảo luận chuyên đề số 3 với nội dung.
Thúc đẩy tôn trọng đa dạng văn hóa.
Vì sự phát triển bền vững.
Phiên thảo luận chuyên đề số 3 tập trung thảo luận về vai trò của các nghị viện.
Nghị sĩ trẻ trong việc hợp tác kỹ thuật số dựa trên quyền riêng tư, bảo mật và hạnh phúc.
Phát huy vai trò của văn hóa trong các chính sách phát triển tại cấp độ quốc gia, khu vực.
Và những cam kết bảo vệ và phát huy sự đa dạng văn hóa.
Tạo ra môi trường, hệ sinh thái thuận lợi cho văn hóa và đa dạng văn hóa.
Đặc biệt, các đại biểu nhấn mạnh đến vai trò của văn hóa và đa dạng văn hóa trong phát triển bền vững.
Để mà thúc đẩy phát triển kinh tế bền vững.
Thì văn hóa là một cái nhân tố đóng vai trò là hết sức quan trọng.
Bởi vì đó là những cái nền văn hóa đẹp.
Thì khi mà có những sự riêng biệt so với các nước trên thế giới.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ có một cái nguồn thu hút khách du lịch tương đối là lớn.
Cho rằng việc dự đoán sự phát triển của khoa học công nghệ là rất khó.
Do vậy, theo các đại biểu.
Cần thiết phải đặt ra các giải pháp để giảm thiểu tác động tiêu cực từ sự phát triển này.
Đồng thời chú ý tới những vấn đề bảo tồn văn hóa và đạo đức trên không gian số.
Chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn những cái thách thức.
Về bảo vệ các biểu đạt đa dạng của văn hóa.
Những cái thách thức về việc làm sao để phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Trở thành sức mạnh mềm của các quốc gia.
Và đặc biệt là tất cả những câu chuyện đó.
Phải được hiểu ở trong cái bối cảnh của không gian số, không gian mạng.
Các đại biểu đề cập tới sự xuất hiện của trí tuệ nhân tạo AI.
Và những ảnh hưởng của công cụ này đối với hoạt động của các nghị viện.
Qua đó cần phải có các giải pháp quản lý sự thay đổi nhanh chóng của môi trường số.
Cũng như tận dụng những giá trị mà AI mang lại.
Công cụ hỗ trợ rất là tích cực cho hoạt động của Quốc hội.
Hay là hỗ trợ cho người dân để tương tác tốt hơn với Quốc hội.
Nhưng chúng ta cần phải có những kỹ năng hiểu biết và nhận thức cần thiết.
Để có thể sử dụng những công cụ này một cách tích cực.
Đây là những công cụ rất hiệu quả.
đây là những kỹ năng hiệu quả rất là tích cực cho quốc hội
Và tôi hy vọng rằng là các nghệ sĩ, các bạn, các nghệ sĩ trẻ.
Có thể thúc đẩy những giá trị này.
Đồng thời với đó thì vẫn phải nhận thức được đầy đủ.
Những cái rủi ro mà công cụ này có thể gây ra.
Các đại biểu cũng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn của các nghị viện.
Về nội dung chuyển đổi số với quyền riêng tư, bảo mật.
Cũng như vai trò của văn hóa trong chính sách phát triển của mỗi quốc gia.
Tiếp nối chương trình sẽ là một số thông tin trong nước khác.
Trước tình trạng số ca mắc đau mắt đỏ tăng cao tại nhiều địa phương.
Bộ Y tế đã đưa ra 5 khuyến cáo người dân cần thực hiện.
Để chủ động phòng chống bệnh đau mắt đỏ.
Thống kê sơ bộ của Bệnh viện Mắt Trung ương.
Gần đây mỗi tuần ghi nhận trung bình khoảng 700 trường hợp đau mắt đỏ đến khám.
Riêng tuần vừa qua là 800 ca.
Trong đó có một số ca biến chứng.
Vì vậy, Bộ Y tế đã đưa ra khuyến cáo nhằm phòng ngừa.
Bệnh đau mắt đỏ như sau.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, sử dụng nước sạch.
Không đưa tay lên dụi mắt, mũi, miệng, không dùng chung vật dụng cá nhân.
Vệ sinh mắt mũi họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Thuốc nhỏ mắt mũi thông thường, sử dụng xà phòng.
Hoặc các chất sát khuẩn thông thường sát trùng các đồ dùng, vật dụng của người bệnh.
Hạn chế tiếp xúc với người bệnh hoặc nghi ngờ bệnh đau mắt đỏ.
Khi mắc bệnh, người bệnh cần hạn chế tiếp xúc với người khác.
Và đến cơ sở y tế để được thăm khám, tư vấn điều trị kịp thời.
Không tự ý điều trị khi chưa có hướng dẫn của cán bộ y tế.
Tình hình dịch bệnh bạch hầu tại Hà Giang đang có chiều hướng xấu hơn.
Khi mà ngành y tế địa phương chưa có dấu hiệu kiểm soát được dịch.
Chỉ trong ít ngày gần đây, liên tiếp phát hiện thêm ca nhiễm bạch hầu mới.
Tại nhiều địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
tính đến chiều ngày mười năm tháng chín
Ghi nhận có gần 100 ca nhiễm bệnh bạch hầu tại 18 xã thị trấn của 4 huyện.
Là Mèo Vạc, Yên Minh và thành phố Hà Giang của tỉnh Hà Giang.
Trong đó đã có 5 ca tử vong.
Theo Sở Y tế tỉnh Hà Giang, hiện nay nguy cơ lây lan dịch bệnh vẫn còn ở mức cao.
Hiện địa phương phòng chống dịch trong điều kiện chưa có vaccine tiêm chủng mở rộng.
Mới chỉ điều trị bằng uống thuốc kháng sinh dự phòng cho gần 2 lượt người.
Do địa bàn vùng cao nên nhân lực chống dịch còn hạn chế.
Nhiều người dân chưa ý thức được sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Cá biệt, có 4 trường hợp bệnh nhân trốn viện.
Bên cạnh đó cũng tiềm ẩn phát sinh nhiều ổ dịch mới khi năm học mới bắt đầu.
Các trường ở nội trú đông, công tác phòng chống dịch còn đơn giản.
Trong những năm tháng chiến tranh ác liệt, ngày 16 tháng 9 năm 1973.
Chủ tịch Fidel Castro của đất nước anh em Cuba xa xôi đã có một chuyến thăm lịch sử.
Đến nơi địa đầu tuyến lửa Quảng Bình, Quảng Trị.
Trong chuyến đi dù ngắn ngủi này.
Chứng kiến sự khốc liệt của chiến tranh mà người dân Việt Nam phải gánh chịu.
Chủ tịch Cuba đã quyết định tặng cho Quảng Bình một bệnh viện đa khoa hoàn chỉnh.
Để phục vụ nhân dân địa phương và quân nhân từ chiến trường miền Nam ra.
Đây là biểu tượng của tình đoàn kết sắt son, hữu nghị giữa hai nước Việt Nam, Cuba.
Là một trong những thế hệ bác sĩ đầu tiên may mắn được làm việc.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Bác sĩ Nguyễn Đức Hy vẫn không thể nào quên trong thời điểm khó khăn.
Bệnh viện Cuba được xây dựng quy mô tại Quảng Bình.
Nhờ trang thiết bị hiện đại cùng sự hỗ trợ của đội ngũ chuyên gia y tế Cuba.
Các y, bác sĩ tại đây đã được nâng cao tay nghề, cứu chữa kịp thời cho các bệnh nhân.
Thời điểm khó khăn đó, bệnh viện ra đời là một cái ý nghĩa hết sức quan trọng.
Giúp cho đồng bào Quảng Bình, Vĩnh Linh và các cái đồng bào ở cái tuyến sau tuyến vĩ tuyến 17.
Và đồng bào cũng như các cái chiến sĩ của mình.
Bị thương được về ở tại cái đất Đồng Hới Quảng Bình này.
Hơn 40 năm qua, kể từ ngày Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới được đưa vào sử dụng.
Đến nay, bệnh viện này là bệnh viện hạng 1 của Bộ Y tế với quy mô trên 1.000 giường, 44 khoa phòng.
Đội ngũ cán bộ, công nhân viên trước bệnh viện đã và đang thực hiện tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Củng cố, tăng cường mối quan hệ mật thiết, gắn bó thủy chung giữa hai nước Việt Nam, Cuba.
đội ngũ cán bộ công nhân viên trước bệnh viện hữu nghị việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng
đội ngũ cán bộ công nhân viên trước bệnh viện hữu nghị việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba

đội ngũ cán bộ công nhân viên trước bệnh viện hữu nghị việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới
đội ngũ cán bộ công nhân viên trước bệnh viện hữu nghị việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam cuba đồng hới được đưa vào sử dụng gắn bó thủy chung giữa hai nước việt nam c
Ngày 15 tháng 9, lễ khởi công dự án cửa khẩu thông minh Việt Nam Trung Quốc đã được tổ chức.
Tại km số 0, tuyến đường chuyên dụng vận chuyển hàng hóa cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Quan, Trung Quốc.
Với sự tham dự của đoàn đại biểu tỉnh Lạng Sơn và Chính phủ Nhân dân khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Hữu Nghị Quan là cặp cửa khẩu đường bộ lớn nhất trên biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Là trung tâm thương mại, đầu tư và trao đổi lớn, là chìa khóa của hệ thống logistics xuyên biên giới giữa Trung Quốc và Đông Dương.
Đồng thời đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa Trung Quốc và ASEAN.
Bên cạnh việc duy trì mô hình thông quan truyền thống hiện nay thì việc xây dựng mô hình cửa khẩu thông minh.
Nhằm nâng cao hiệu suất thông quan, đáp ứng nhu cầu giao thương ngày càng tăng của thương nhân hai nước là rất cần thiết.
Tỉnh Lạng Sơn đã hoàn thiện xong đề án thí điểm cửa khẩu thông minh và đang xin ý kiến của các bộ ngành trung ương của Việt Nam.
Trước khi trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt.
ngoài ra việc mở rộng các làn đường tại tuyến đường chuyên dụng vận chuyển hàng hóa khu vực mốc một nghìn một trăm mười chín một nghìn một trăm hai mươi
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Hữu Nghị Quan, phục vụ xây dựng cửa khẩu thông minh.
Đã được tỉnh Lạng Sơn báo cáo phân ban Việt Nam, Ủy ban Liên hợp Công tác Biên giới đất liền Việt Nam Trung Quốc.